Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long mở đầu trả lời chất vấn. Hà Nội ghi nhận số ca mắc COVID-19 kỷ lục, các địa phương khác.
F0 tiếp tục tăng cao. Kích hoạt trạm y tế lưu động tham gia chống dịch. Ca nhiễm gia tăng, thành phố Hồ Chí Minh ứng phó thế nào? Y tế cơ sở miền Tây quá tải. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube.
Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những tin tức mới nhất gửi đến quý vị khán giả.
Kính mời quý vị cùng theo dõi.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay là thông tin liên quan đến kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Theo đó, Quốc hội sáng nay ngày 10 tháng 11, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long trả lời chất vấn.
Về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, chiến lược vaccine, quản lý giá xét nghiệm, thuốc chữa bệnh.
Theo đó, Quốc hội sẽ bắt đầu tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn đối với các thành viên chính phủ.
Về các vấn đề y tế, lao động, thương binh và xã hội, kế hoạch và đầu tư, giáo dục và đào tạo.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ điều hành toàn bộ các phiên chất vấn tại kỳ họp.
Sáng nay ngày 10 tháng 11, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long là thành viên chính phủ đầu tiên trả lời chất vấn.
Tại kỳ họp thứ hai này.
Văn phòng Quốc hội Bùi Văn Cường cho biết, đối với lĩnh vực y tế sẽ chất vấn về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thời gian qua, chiến lược phòng chống dịch, chiến lược về vaccine trong thời gian tới.
Việc đảm bảo cung cấp và quản lý giá xét nghiệm đối với các vật tư y tế liên quan đến covid mười chín.
Thuốc chữa bệnh, trang thiết bị y tế và sinh phẩm xét nghiệm, giải pháp giảm thiểu sự chênh lệch về chất lượng.
Dịch vụ khám chữa bệnh giữa các tuyến, các vùng, miền và nâng cao năng lực của hệ thống y tế cơ sở.
Đặc biệt là các vùng khó khăn, định hướng đào tạo, sử dụng và chế độ đặc thù cho đội ngũ cán bộ y tế.
Trách nhiệm trả lời chính các nội dung này thuộc về Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, Bộ trưởng các bộ Công an, Kế hoạch và Đầu tư, Tài chính.
Thông tin và Truyền thông, Khoa học và Công nghệ, Tổng Thanh tra Chính phủ, Tổng Kiểm toán Nhà nước.
Cùng tham gia trả lời chất vấn, giải trình về những vấn đề có liên quan.
Chuyển sang một thông tin đang được quan tâm liên quan đến tình hình dịch bệnh.
Trong đó, F vẫn tăng cao và đang áp dụng điều trị F tại nhà.
Đặc biệt đáng quan tâm nhất là Hà Nội, thời gian này cũng ghi nhận ca mắc kỷ lục.
Cụ thể, tối ngày 9 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 222 ca dương tính mới với virus SARS-CoV-2.
Đây là ngày thành phố Hà Nội có số ca dương tính cao nhất từ khi dịch COVID-19 xuất hiện ở nước ta tới nay.
Theo Sở Y tế Hà Nội, trong số 222 trường hợp dương tính SARS-CoV-2 mới, có 105 ca ngoài cộng đồng.
Ca phát hiện ở khu cách ly và 20 ca ở khu phong tỏa.
Sở Y tế tỉnh Lào Cai tiếp tục truy vết khẩn các trường hợp liên quan đến 4 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Là khách du lịch từ Hà Nội đi Sapa ngày bốn đến mùng 6 tháng mười một.
Theo đó yêu cầu những người từng tiếp xúc gần với đoàn du khách khai báo y tế và tự cách ly theo dõi sức khỏe.
Ngày 9 tháng 11, Quảng Nam có thêm 39 f.
Hiện tỉnh này đang hoàn thiện hướng dẫn cách ly F1 tại nhà đối với các trường hợp đã tiêm đủ liều vaccine.
Riêng F không có bệnh lý nền, đủ các điều kiện về sức khỏe thì có thể được theo dõi và chăm sóc tại nhà.
Tại Bình Thuận, ngày 9 tháng 11 ghi nhận 279 ca mắc COVID-19 mới và có một bệnh nhân tử vong.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Thuận ban hành phương án thí điểm quản lý F tại nhà.
Đây là các ca mắc ở mức độ nhẹ, không triệu chứng, có đủ điều kiện về cơ sở vật chất, nhà ở vật dụng, đồng ý và cam kết thực hiện điều trị tại nhà.
Còn thành phố Hồ Chí Minh, ngày 9 tháng 11 ghi nhận số ca mắc đứng đầu cả nước với 1.276 ca.
Nâng tổng số ca mắc trong đợt dịch thứ tư lên 437.799 người.
Trước tình hình F cách ly tại nhà gia.
Tăng, ngày 9 tháng 11, Sở Y tế Tp Hcm đã phối hợp với lực lượng quân y để tăng cường thêm 33 trạm y tế lưu động.
Hỗ trợ F tại 4 quận huyện là quận 12 20 trạm, huyện Hóc Môn 4 trạm, huyện Bình Chánh 8 trạm và huyện Bình Tân 1 trạm.
Ngày 9 tháng 11, tỉnh Sóc Trăng là địa phương ghi nhận số ca mắc COVID-19 mới nhiều thứ tư trên cả nước với 572 trường hợp.
Tỉnh đã có quyết định điều chỉnh cấp độ dịch COVID-19 tại thành phố Sóc Trăng.
Theo đó, từ 0 giờ ngày 10 tháng 11, thành phố Sóc Trăng sẽ điều chỉnh từ cấp độ 2 nguy cơ trung bình, vùng vàng sang cấp độ 3 nguy cơ cao vùng cam.
Tương tự, An Giang phát hiện thêm 557 ca mắc COVID-19, đa số ca mắc phát hiện qua tầm soát cộng đồng và liên quan đến các ổ dịch trước đó.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 An Giang đề nghị tăng cường kiểm soát chặt chẽ các cửa ngõ ra vào của tỉnh và các nhà trọ, cơ sở lưu trú của địa bàn quản lý.
Tại Đắk Lắk ngày 9 tháng 11, tỉnh thêm 180 người dương tính SARS-CoV-2.
Trong đó thành phố Buôn Ma Thuột có 91 ca cộng đồng. Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk đề nghị mở rộng thêm địa bàn sàng lọc lên thành 21 phường xã tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Thời gian hoàn thành ngày 10 tháng 11.
Ngày 9 tháng 11, Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng cho biết tỉnh ghi nhận 54 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó thành phố Đà Lạt có số ca COVID-19 nhiều nhất với 17 ca, chủ yếu là du khách tới từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Ninh Thuận, Khánh Hòa đến Đà Lạt.
Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng cho biết sẽ xây dựng 123 trạm y tế lưu động và sẵn sàng kích hoạt khi số F0 tăng lên trên 3.000 người.
Thưa quý vị và các bạn, trước bối cảnh dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp, dự kiến Hà Nội sẽ thành lập 508 trạm y tế lưu động.
Trong đó có 20 trạm y tế xã được đặt tại khu công nghiệp, khu chế xuất.
Hiện tại, 30 trên 30 quận, huyện, thị xã đã chỉ đạo và phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng cơ quan, đơn vị trong việc triển khai mô hình trạm y tế lưu động.
Việc kích hoạt các trạm y tế lưu động góp phần quan trọng vào công tác phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Cụ thể, nhằm chủ động sẵn sàng ứng phó với các cấp độ của dịch COVID-19, Ủy ban nhân dân huyện Đông Anh đã ban hành quyết định thành lập 29 trạm y tế lưu động.
Trong đó có trạm y tế lưu động tại khu công nghiệp Thăng Long và các trạm y tế lưu động tại các cụm công nghiệp trên địa bàn.
Bảo đảm nguyên tắc mỗi địa bàn xã thị trấn có ít nhất một trạm y tế lưu động.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Đông Anh Nguyễn Xuân Linh, huyện luôn coi công tác phòng chống dịch là nhiệm vụ cấp bách để chủ động phòng chống dịch trong tình hình mới.
Huyện đã triển khai thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp, trong đó có việc vận hành trạm y tế lưu động.
Hiện tại, 14 trên 14 phường của quận Ba Đình cũng đã thiết lập trạm y tế lưu động với tối thiểu 5 nhân viên một trạm.
Được bố trí đầy đủ các trang thiết bị và phòng khu vực làm việc như bàn tiếp đón, khu vực xét nghiệm COVID-19, khu vực cấp cứu, khu vực khám bệnh, phòng cách ly.
Tạm thời, phòng trực, phòng nghỉ của cán bộ, trạm y tế lưu động của phường Giảng Võ, quận Ba Đình cũng đã đáp ứng 5 nhiệm vụ chính.
Quản lý theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà và cộng đồng, lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín, tiêm chủng vaccine.
Truyền thông về công tác phòng chống dịch bệnh, khám điều trị cấp thuốc cho người mắc các bệnh khác.
Nhằm tăng cường công tác phòng chống dịch trên địa bàn, Ubnd quận Thanh Xuân quyết định thành lập trạm y tế lưu động tại 11 phường.
Bác sĩ Ngô Phương, trạm y tế lưu động phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân cho biết, trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến phức tạp như hiện nay.
Việc thiết lập trạm y tế lưu động là rất cần thiết, góp phần giảm tải cho các bệnh viện tuyến trên.
Dự kiến Hà Nội sẽ thành lập 508 trạm y tế lưu động, trong đó có 20 trạm y tế xã được đặt tại khu công nghiệp, khu chế xuất.
Trong tuần qua, nhiều trạm y tế lưu động trên địa bàn thành phố đã được kích hoạt và tổ chức diễn tập với các tình huống giả định.
Khi xuất hiện các chùm ca covid mười chín trong khu dân cư và khu công nghiệp trên địa bàn.
Chuyển sang thông tin về dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh, trước tình hình số ca F0 gia tăng làm gia tăng số ổ dịch cộng đồng, ổ dịch tại gia đình.
Tp hcm đã đưa ra nhiều biện pháp ứng phó thích ứng an toàn trong tình hình mới.
Thời gian gần đây, Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận số ca mắc đứng đầu cả nước với 1.276 ca, nâng tổng số ca mắc trong đợt dịch thứ tư lên 437.799 người.
Trong đó các quận huyện có ca f cao nhất tập trung ở huyện Hóc Môn, Nhà Bè, Cần Giờ, quận 12.
Đây đều là những nơi có các ca bệnh xuất phát từ khu công nghiệp, doanh nghiệp, công ty.
Trước tình hình này, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã khẩn trương đưa ra nhiều chính sách.
Trước đó, Phó Chủ tịch UBND tp Hcm Dương Anh Đức đã ký văn bản công bố cấp độ dịch trên toàn thành phố hiện ở cấp độ 2.
Đặc biệt đưa huyện Nhà Bè, huyện Cần Giờ vào cấp độ dịch 3.
Tại huyện Nhà Bè, Sở Y tế chỉ đạo giám đốc các trung tâm y tế.
Chịu trách nhiệm chăm sóc, quản lý và cấp phát gói thuốc A, B, đặc biệt là gói thuốc C, Monupiravir cho F cách ly tại nhà.
Sở Y tế sẽ kiểm tra thực tế công tác quản lý f và cấp thuốc cho f trên địa bàn.
Mặt khác, Sở Y tế sẽ bổ sung danh sách các đội tình nguyện tham gia chăm sóc F ở các trạm y tế lưu động.
Đặc biệt là đối với bốn địa phương có số ca f tăng cao.
Quận 12, huyện Bình Chánh, quận Bình Tân và thành phố Thủ Đức.
Cùng với đó, Sở Y tế tp hcm cho biết đã ban hành hướng dẫn tạm thời.
Việc thực hiện công tác xét nghiệm covid mười chín trên địa bàn quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Theo đó, xét nghiệm giám sát đối với các khu vực nguy cơ, nhóm nguy cơ trên địa bàn dân cư.
Theo kế hoạch giám sát định kỳ, ngẫu nhiên của Ban chỉ đạo phòng chống dịch tại địa phương.
Thứ nhất, nhóm khu vực nguy cơ chợ đầu mối, chợ truyền thống, bến xe, siêu thị, cơ sở bảo trợ xã hội.
Ngoài ra, tùy tình hình thực tế mà ban chỉ đạo phòng chống dịch quận huyện.
Có thể bổ sung các khu vực nguy cơ trên địa bàn.
Thứ hai, nhóm nguy cơ tiểu thương, nhân viên bán hàng, nhân viên bán vé, nhân viên bảo vệ.
Người lái xe mô tô chở khách, xe ôm, người giao hàng shipper.
Các đối tượng trên tần suất xét nghiệm định kỳ hàng tháng bằng phương pháp xét nghiệm RT-PCR mẫu gộp 10.
Tỷ lệ lấy mẫu xét nghiệm tương ứng theo cấp độ dịch, tính theo cấp độ dịch của phường xã thị trấn.
Cụ thể, địa phương ở cấp độ 1 xét nghiệm 10 đối tượng, địa phương ở cấp độ 2 xét nghiệm 20 đối tượng.
Địa phương ở cấp độ 3, 4 xét nghiệm 30 đối tượng.
Sở Y tế tp hcm chỉ đạo test nhanh tất cả các F1 trong cùng hộ gia đình và sống trong phạm vi ổ dịch.
Không phân biệt tiền sử có tiêm chủng hay tiền sử mắc bệnh covid mười chín.
Đồng thời để ứng phó tình huống ca nhiễm gia tăng, ông Mãi nhấn mạnh tp hcm sẽ củng cố các đội phản ứng nhanh.
Cấp thành phố để tăng cường hỗ trợ các điểm nóng, các địa bàn còn yếu về y tế như Hóc Môn.
Sắp tới, Thành ủy Tp hcm và Hội đồng nhân dân tp hcm sẽ thảo luận chủ trương củng cố hệ thống y tế.
Dựa trên quy mô dân số, có cơ chế về kinh phí hoạt động.
Thưa quý vị và các bạn.
Theo báo cáo cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn tp hcm mới nhất.
Thành phố vẫn đang ở cấp độ 2 với 6.622 trường hợp F.
Dù có giảm hơn so với tuần trước đó, nhưng một số địa phương thuộc thành phố lại tăng cấp độ dịch.
Trước tình hình này, thành phố đang ráo riết để dập các ổ dịch phát sinh.
Theo bác sĩ Nguyễn Hoài Nam, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm, nguyên nhân chính khiến số ca nhiễm.
Ở các địa phương nêu trên tăng trở lại là công nhân nhiễm bệnh khi đi làm ở khu công nghiệp.
Tại huyện Cần Giờ, một nhóm người dân sống ở xã Lý Nhơn đi làm tại khu công nghiệp Long Hậu, Long An.
Nhiễm bệnh rồi trở về lây cho gia đình và người chung quanh.
Phần lớn ca bệnh ở huyện Nhà Bè được phát hiện từ các công nhân làm việc tại hai khu công nghiệp lớn là Hiệp Phước và Long Hậu.
Huyện Nhà Bè có nhiều khu công nghiệp, có cảng biển và biến động dân cư cao.
Nên nguy cơ xảy ra dịch bệnh được dự báo sẽ cao.
Hiện nhiều doanh nghiệp đã hoạt động trở lại.
Người dân từ các địa phương khác trở về thành phố đi làm khiến nguy cơ lây nhiễm rất cao.
Nhất là đối với những người chưa tiêm đủ vaccine.
Trước nguy cơ số ca nhiễm tăng trở lại.
Nhiều địa phương đã triển khai đồng loạt các biện pháp ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19.
Tại huyện Cần Giờ, các đội tiêm được bố trí tại mỗi xã thị trấn.
Để tiêm cho cả người từ các địa phương trở về vào ngày thứ ba hàng tuần.
Huyện sẽ kiểm tra ngẫu nhiên thẻ xanh COVID-19 để tăng cường nhận thức.
Thúc đẩy người dân chủ động liên hệ y tế địa phương.
Tiêm đủ liều vaccine.
Bên cạnh đối tượng công nhân và người từ các tỉnh trở về.
Huyện Cần Giờ còn gặp phải thách thức trong công tác quản lý đối tượng.
Đến địa bàn là các du khách khi mở cửa hoạt động du lịch.
Huyện này cần đẩy mạnh công tác truyền thông.
Nâng cao nhận thức phòng chống dịch bệnh của du khách.
Đồng thời tầm soát cho các đối tượng người dân trên địa bàn.
Thường xuyên tiếp xúc với khách du lịch.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Hoài Nam cho biết.
Thành phố đã kích hoạt trở lại các trạm y tế lưu động.
Để chăm sóc các ca f mới đang điều trị tại nhà.
Theo quy định mới, các F đủ điều kiện sẽ được cách ly tại nhà.
Và được trạm y tế cấp phát thuốc điều trị theo quy định.
Đồng thời danh sách F mới phát hiện cũng được thông báo.
Cho ban chỉ đạo phòng chống dịch của xã.
Ấp để các lực lượng chức năng dán biển cảnh báo cách ly y tế trước nhà.
Quá trình quản lý, điều tra và đánh giá lại ổ dịch.
Sẽ được thực hiện sau mỗi 3 ngày nhằm phát hiện sớm các f.
Quyết định việc mở rộng hoặc thu hẹp phạm vi ổ dịch.
Tp hcm đã hình thành các đội phản ứng nhanh cho hoạt động điều tra và kiểm soát dịch.
Do Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp đảm trách.
Theo Chủ tịch Ubnd tp Hcm Phan Văn Mãi.
Thành phố đang lên kế hoạch xét nghiệm với quy mô mẫu rộng hơn.
Nhằm đánh giá sát thực tế.
Thành phố dự định xét nghiệm với tỷ lệ 4 trên 1.000 dân.
Theo tính toán, với 10 triệu dân.
Mỗi ngày thành phố phải xét nghiệm ít nhất khoảng 6 mẫu.
Trước tình hình dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp.
Số ca mắc mới COVID-19 tại thành phố có thể tăng nếu người dân lơ là chủ quan.
Để thành phố Hồ Chí Minh an toàn trong trạng thái bình thường mới.
Mỗi người dân cần tiếp tục thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Sau khi đã tiêm đủ liều vaccine, nhất là biện pháp 5K.
Một thông tin về dịch bệnh của tp hcm.
Mới đây, sau 5 giờ di chuyển, chị LTC, 23 tuổi.
Bệnh nhân mắc COVID-19 nặng nhất cần can thiệp ECMO.
Tại Bệnh viện điều trị COVID-19 Sóc Trăng đã được chuyển đến.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm để tiếp tục điều trị.
Theo thông tin từ Bệnh viện điều trị COVID-19 Sóc Trăng.
Trước đó, chị LTC được bệnh viện tiếp nhận trong tình trạng tỉnh táo.
Nhiễm COVID-19 trên cơ địa béo phì và chưa tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Sau khi nhập viện, tình trạng bệnh nhân diễn biến nặng dần, suy hô hấp.
Ngày 22 tháng 10, các bác sĩ tại bệnh viện đã tiến hành đặt nội khí quản.
Và can thiệp ECMO cho ca bệnh nặng đầu tiên này.
Vì tình hình bệnh nhân diễn biến nặng mà trang thiết bị bệnh viện còn hạn chế.
Nên Bệnh viện điều trị COVID-19 Sóc Trăng và Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Đã hội chuẩn thống nhất chuyển bệnh nhân lên Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Để được điều trị tốt hơn, đồng thời nhằm giảm phần nào áp lực.
Đối với đội ngũ nhân viên y tế ở bệnh viện điều trị COVID-19 Sóc Trăng.
Đến đêm ngày 8 tháng 11, kết quả chẩn đoán ban đầu cho thấy.
Bệnh nhân trong tình trạng COVID-19 nguy kịch, viêm phổi nặng, ARDS.
Nhiễm trùng huyết, tổn thương thận cấp.
Ngay sau khi được tiếp nhận, các y bác sĩ tại Bệnh viện Nhiệt đới Tp hcm.
Đã tiến hành đặt CVC tĩnh mạch, huyết áp động mạch, đặt catheter lọc máu.
Và tiến hành lọc máu cấp cứu cho bệnh nhân, đồng thời cũng tiếp tục can thiệp ECMO.
Điều trị nhiễm trùng, tăng cường dinh dưỡng và vật lý trị liệu.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm cho biết hiện tại bệnh nhân vẫn trong tình trạng tỉnh.
Và đang được can thiệp ECMO, màng ECMO có huyết khối và sinh hiệu tạm ổn.
Thưa quý vị, miền Tây gồm 13 tỉnh thành khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Chiếm gần 20% dân số cả nước. Đây là khu vực thuộc vùng trũng về y tế.
Trước tình hình dịch bệnh phức tạp với số ca tăng lên mỗi ngày.
Tuyến y tế cơ sở tại khu vực này càng bộc lộ nhiều khó khăn.
Theo ông Trần Văn Khải, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng.
Đội ngũ y bác sĩ tuyến y tế cơ sở.
Hiện tại rất mỏng, mỗi trạm y tế xã, phường, thị trấn trong tỉnh.
Chỉ có vài y bác sĩ điều dưỡng nhưng phải tham gia cùng với chính quyền địa phương.
Thực hiện hàng loạt công tác như trực tại các chốt kiểm soát.
Khu cách ly tập trung, lấy mẫu xét nghiệm, tiêm vaccine covid mười chín nên bị quá tải.
Trong khi đó, Sóc Trăng đang khẩn trương xây dựng kế hoạch.
Phương án để sớm triển khai cách ly F1 và điều trị F không triệu chứng tại nhà.
Đồng thời thành lập các trạm y tế lưu động trong toàn tỉnh.
Nên lực lượng y tế cơ sở đã thiếu lại phải gánh việc nhiều hơn.
Trước thực trạng trên, tỉnh Sóc Trăng kiến nghị Trung ương và các địa phương bạn.
Chi viện thêm lực lượng y tế bác sĩ, kịp thời hỗ trợ cho tuyến y tế cơ sở tỉnh này.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Theo ông Phan Thanh Duy, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Mặc dù hiện nay tỉnh vẫn chủ động tổ chức khoảng 7.000 giường bệnh.
Tại cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Nhưng đang thiếu hụt lớn về trang thiết bị y tế và đặc biệt là gặp khó khăn lớn.
Do lực lượng y bác sĩ chỉ đáp ứng khoảng 50% để điều trị cho bệnh nhân tầng cao.
Bệnh nhân nặng.
Riêng tuyến y tế cơ sở bị quá tải về lực lượng và thiếu trang thiết bị y tế.
Chăm sóc sức khỏe cho người dân trên địa bàn.
Tại An Giang, trước tình hình dịch COVID-19 liên tục tăng cao từ giữa tháng 10 đến nay, tỉnh này đã.
Trưng dụng trang bị nâng cấp hơn 200 xe cấp cứu thành trạm y tế lưu động, góp phần hiệu quả trong điều trị COVID-19 trên địa bàn.
Tại 156 xã phường của tỉnh An Giang, mỗi nơi đều có 1 đến 3 trạm y tế lưu động.
Đảm bảo cấp cứu ban đầu và chuyển viện các trường hợp nguy cấp.
Còn tại Đồng Tháp, số ca mắc COVID-19 cũng đang tăng nhanh.
Khiến các cơ sở thu dung điều trị COVID-19 trong tỉnh có nguy cơ vỡ trận.
Ngoài 17 cơ sở điều trị f với công suất 3.315.
Đồng Tháp đã tổ chức 122 trạm y tế lưu động tại các xã phường trong toàn tỉnh.
Ông Trần Văn Hai, giám đốc CDC tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Số ca mắc covid mười chín của tỉnh tăng quá nhanh khiến hệ thống y tế cơ sở bị quá tải.
Do phải mất rất nhiều thời gian truy vết, điều tra dịch tễ, đưa F đi cách ly điều trị.
Đồng thời phải lấy mẫu xét nghiệm tầm soát và phụ trách tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Tại tỉnh Lai Châu để dịch bệnh không lây lan ra cộng đồng.
Cơ quan chức năng tỉnh Lai Châu đang thần tốc truy vết các trường hợp tiếp xúc gần các ca F0.
Và tiến hành xét nghiệm cộng đồng với phương châm nhanh hơn, thần tốc hơn.
Sau 2 ngày có thông báo tạm dừng các hoạt động, tất cả các cửa hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Trên địa bàn thành phố Lai Châu đã đóng cửa và treo biển báo không hoạt động.
Các cơ sở kinh doanh mặt hàng thiết yếu chuyển sang hình thức bán cho khách mang về.
Và đảm bảo các quy định theo thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Hiện nay, ngoài tập trung điều tra truy vết các trường hợp có liên quan đến các ca nhiễm.
Nghi nhiễm COVID-19, các lực lượng chức năng cũng đang tiến hành lấy mẫu sàng lọc trên diện rộng.
Đối tượng ưu tiên lấy mẫu xét nghiệm là các tiểu thương, lái xe taxi, shipper.
Nhân viên kinh doanh tại các cửa hàng, siêu thị và người dân quanh khu vực bệnh viện, khu vực cách ly.
Tính đến hết ngày 8 tháng 11, thành phố Lai Châu đã có 2 công dân thuộc diện F1 đưa đi cách ly y tế tập trung.
Hơn 380 công dân F2 thực hiện cách ly y tế tại cơ sở lưu trú và hơn 370 công dân F3 theo dõi sức khỏe tại nhà.
Địa phương cũng đã tiến hành lấy gần 3.200 mẫu xét nghiệm test nhanh và RT-PCR.
Trong đó có gần 2.700 mẫu tại cộng đồng, tất cả đều cho kết quả âm tính.
Để đảm bảo truy vết lấy mẫu xét nghiệm nhanh và hiệu quả, thành phố Lai Châu đã thành lập 15 đội.
Với 200 thành viên tham gia, gồm các lực lượng y tế, công an, quân đội, thanh niên và cán bộ, công chức viên chức trên địa bàn.
Ngoài ra, địa phương cũng đã huy động tất cả 70 tổ COVID-19 cộng đồng, tổ tự quản tại các tổ dân phố.
Bản tham gia trong công tác truy vết, tuyên truyền, đảm bảo an ninh trật tự khi thực hiện các nhiệm vụ chống dịch.
Đến nay, tại ổ dịch Bản Giang, huyện Tam Đường, Lai Châu đã ghi nhận 15 ca mắc COVID-19 liên quan đến chùm ca bệnh từ tỉnh Bình Dương về.
Địa phương này đã được phong tỏa kiểm soát, các trường hợp F cũng đã được truy vết quản lý.
Nhưng nguy cơ lây lan dịch bệnh ra cộng đồng trên diện rộng là rất cao.
Cùng với sự nỗ lực của lực lượng chức năng địa phương, mỗi người dân đều có liều vaccine ý thức.
Thì chắc chắn dịch bệnh sẽ được ngăn chặn đẩy lùi.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có hướng dẫn tạm thời cho 5 địa phương.
Về việc thí điểm đón khách quốc tế có hộ chiếu vaccine.
Cụ thể, giai đoạn 1 là tới tháng 11 sẽ thi điểm đón khách quốc tế theo các chương trình du lịch trọn gói.
Được lựa chọn tại Phú Quốc, Khánh Hòa, Quảng Nam, Đà Nẵng, Quảng Ninh.
Giai đoạn 2 từ tháng 1 năm 2022 và giai đoạn 3 mở cửa lại hoàn toàn đối với thị trường khách du lịch quốc tế.
Tuy nhiên, hầu hết các doanh nghiệp du lịch đều đang rất lúng túng, gặp khó khăn trong khâu thực hiện.
Và đang chờ đợi hướng dẫn cụ thể.
Đến thời điểm này, các doanh nghiệp du lịch tại Quảng Ninh, Đà Nẵng cho biết vẫn đang chờ hướng dẫn từ địa phương để triển khai.
Bên cạnh đó, chính sách thị thực không đồng bộ, chính sách phòng chống dịch ở mỗi địa phương cũng khác nhau.
Khiến các doanh nghiệp gặp trở ngại trong việc thu hút khách đến Việt Nam.
Bên cạnh đó, theo hướng dẫn của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, đối với du khách là F0 sẽ được đưa đến cơ sở chữa bệnh.
Chi phí điều trị được chi trả bởi bảo hiểm tối thiểu 50.000 đô la.
Tuy nhiên, trong quá trình đón đoàn du lịch, nếu doanh nghiệp phát hiện một du khách là F thì tất cả thành viên trong đoàn là F1.
Như vậy, việc cách ly F1 chi phí điều trị do doanh nghiệp chi trả hay được nhà nước hỗ trợ thế nào thì hiện doanh nghiệp chưa biết cụ thể.
Mặt khác, theo ông Hồ Thanh Tú, Tổng thư ký Hiệp hội Du lịch Đà Nẵng, quan điểm của du khách nước ngoài là có bệnh COVID-19 hay không.
Chứ không phân biệt là F, F1 như Việt Nam nên còn nhiều vướng mắc.
Tương tự, theo ông Lê Văn Sơn, Phó Chủ tịch Hiệp hội Du lịch Nha Trang.
Nghị quyết 80 của Chính phủ quy định đối với trường hợp người nước ngoài nhập cảnh vào Phú Quốc được miễn thị thực nhập cảnh.
Trong khi du khách đến các địa phương khác xin thị thực và thời hạn không quá 15 ngày, tạo nên sự trở ngại trong thu hút khách đến.
Còn một số doanh nghiệp lữ hành tại Nha Trang lại cho biết hiện các doanh nghiệp này còn đang gặp trở ngại là chưa có mẫu giấy xác nhận hộ chiếu vaccine cho khách Nga.
Tiến sĩ Trần Hữu Hiệp, Phó Chủ tịch Hội Du lịch Đồng bằng sông Cửu Long cho rằng.
Việc chính phủ đồng ý mở lộ trình.
Thí điểm đón khách quốc tế có hộ chiếu vaccine theo ba giai đoạn rõ ràng ở cấp độ quốc gia là Việt Nam đã mở cổng.
Tuy nhiên du khách vào được hay không còn phụ thuộc vào cửa nhỏ đó là các địa phương.
Còn theo ông Hồ Thanh Tú, trong bối cảnh Việt Nam đang thí điểm mở cửa đón khách quốc tế.
Bên cạnh yếu tố an toàn phòng chống dịch được đặt lên hàng đầu.
Thì điều quan trọng là cần đồng bộ các chính sách thị thực.
Đồng thời cần có các thông tư hướng dẫn cho các doanh nghiệp được thông suốt.
Cũng như tạo hành lang pháp lý dễ dàng hơn hỗ trợ doanh nghiệp.
Đặc biệt là các chính sách đồng bộ trong phòng chống dịch giữa các địa phương để tạo thuận lợi cho du khách khi đi du lịch.
Kính thưa quý vị và các bạn.
Thời gian này, nhiều tỉnh thành đang cố gắng để quay lại ổn định với trạng thái mới, phục hồi kinh tế sản xuất.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn ra vô cùng phức tạp.
Với những diễn biến khó lường khi số ca lây nhiễm trong cộng đồng ngày càng tăng cao.
Chính vì vậy, để bảo vệ sức khỏe của bản thân, gia đình và cộng đồng.
Thì mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức tự giác trong phòng chống dịch bệnh.
Thực hiện đúng đủ những khuyến cáo của Bộ Y tế.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.